Nhằm thiết thực kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh, 20 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Chiều nay, Ban Thường vụ Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức lễ tổng kết chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019.
Trong 3 tháng phát động phong trào, các cấp bộ đoàn trong khối doanh nghiệp trung ương đã đăng ký đảm nhận và thực hiện 512 công trình thanh niên.
Đề án đề tài nghiên cứu khoa học, hàng nghìn sáng kiến trong lao động vận hành quy trình sản xuất.
Đơn vị máu được đoàn viên thanh niên trong khối hiến tặng, hỗ trợ kinh phí xây mới, sửa chữa 23 căn nhà nhân ái.
Hỗ trợ kinh phí lắp đặt 8 sân chơi thiếu nhi cùng nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Kết thúc chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019, Ban Thường vụ Đoàn khối đã trao bằng khen cho 15 tập thể thành tích xuất sắc trong chiến dịch.
Và 10 công trình thanh niên tiêu biểu làm theo lời Bác.
Trong khuôn khổ chương trình, đoàn khối đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi trực tuyến Thanh niên với Đảng năm 2019.